Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai bến xe miền Đông và miền Tây vừa ban hành kế hoạch phát hành vé phục vụ hành khách dịp Tết Canh Tý.
Theo đó giá vé sẽ tăng từ 20 đến 60.
Cụ thể, bến xe miền Đông sẽ bán vé Tết Nguyên đán Canh Tý từ ngày 25 tháng 12 đến ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Tức ngày 30 tháng 11 đến ngày 26 tháng 12 âm lịch.
Dự báo lượng khách năm nay sẽ tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Cao điểm tập trung từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 12 âm lịch.
Giá vé sẽ tăng không quá 60.
Hành khách có thể tìm hiểu cụ thể thông tin giá vé từng chặng qua hệ thống website của bến xe.
Hình thức bán vé trực tiếp tại quầy hoặc qua website.
Trong khi đó, bến xe miền Tây cho biết sẽ điều chỉnh giá cước vé Tết Nguyên đán tăng tối đa 40%.
Từ ngày 27 tháng 12 đến hết ngày 2 tháng 1 âm lịch.